Tại tỉnh Quảng Ninh. Cảng hàng không quốc tế Vân Đồn là một trong hai dự án hàng không được đầu tư theo hình thức BOT.
Sân bay nằm cách trung tâm thành phố Hạ Long khoảng 50 km, cách thành phố Cẩm Phả gần 20 km.
Sân bay Vân Đồn đóng vai trò quan trọng trong việc thúc đẩy lĩnh vực đầu tư và phát triển du lịch của khu vực Quảng Ninh nói chung.
Hay như di sản thiên nhiên thế giới Hạ Long nói riêng và các vùng lân cận.
Sau khi hoàn thành, hàng năm sân bay sẽ đón hơn 6 triệu hành khách.
Sẽ có đường băng dài 3,8 km để các máy bay lớn hoạt động, bao gồm Boeing 747.
đến năm hai nghìn hai mươi sáu đường băng thứ hai
Đường băng thứ hai sẽ được xây dựng và hoàn thiện để cho phép hoạt động của Airbus A380.
Dự án cảng hàng không quốc tế Quảng Ninh với tổng mức đầu tư hơn 7.400 tỷ đồng.
Sẽ hoàn thành đưa vào khai thác trong quý 3 năm 2018.
Thời gian hoàn vốn dự kiến 45 năm.
Hiện tại, các nhà thầu đã thi công xong đường cất hạ cánh, đường lăn song song.
Hiện đang lắp đặt hệ thống đèn tín hiệu, hàng rào an ninh.
Khu hàng không dân dụng như nhà ga, nhà điều hành, đài kiểm soát không lưu.
Cũng đã cơ bản hoàn thành phần khung.
Hiện tại thì theo yêu cầu của trong chỉ dẫn kỹ thuật và thiết kế thì.
Chất lượng của dự án này là đảm bảo yêu cầu kỹ thuật.
Theo dự kiến thì là tất cả đều để khai thác hoàn thành là hết quý 2 2018 là hết tháng 6 đấy.
Trong Tết thì một số nhà thầu thì vẫn ở lại làm việc.
Và bên tư vấn giám sát sẽ cũng cử người ở lại để tiếp tục làm việc cùng với nhà thầu.
Để đảm bảo.
Tiến độ đạt yêu cầu.
Cảng hàng không quốc tế Vân Đồn sẽ hoàn thành trong năm 2018.
Quy mô đường băng cất hạ cánh dài 3,6 km, rộng 45 m.
Đáp ứng nhu cầu cất hạ cánh và các loại máy bay thân lớn như Boeing.
airbus a ba trăm năm mươi nhà ga hành khách giai đoạn một có quy mô hai mươi năm bốn trăm linh m hai

đầu tư theo hình thức bình thường
Với những cái dự án như cảng hàng không là lần đầu tiên doanh nghiệp tư nhân.
Đầu tư theo hình thức BOT.
Vào cảng hàng không không tránh khỏi.

Từ những cái thủ tục về pháp lý cũng như những cái thủ tục hành chính liên quan.
Tuy nhiên, trong suốt cái thời gian vừa qua, chúng tôi cũng thấy rằng là.
Hết sức cảm ơn các cơ quan hữu quan, nhất là Cục Hàng không.
Rồi Bộ Giao thông Vận tải để tạo điều kiện quan tâm.
Đồng hành cùng với chúng tôi tháo gỡ và đảm bảo cho.
Tiến độ của những cái dự án giao thông nói chung.
Và nhất là cái cảng hàng không quốc tế đảm bảo được những cái kế hoạch.
Triển khai theo đúng cái dự kiến ban đầu.
Việc đầu tư cảng hàng không quốc tế Vân Đồn không chỉ là cánh cửa.
Bầu trời mới của Quảng Ninh mà còn là công trình điển hình.
Của ngành giao thông vận tải Việt Nam thí điểm mô hình tư nhân đầu tư sân bay.
Mở đầu cho giai đoạn phát triển sân bay mới trong cả nước.
Các đơn vị thi công đang tập trung cao nhân lực, máy móc.
Để có thể đảm bảo được tiến độ và chất lượng của công trình.
Đó là trong tháng 6 này thì sẽ bay hiệu chỉnh.
Và tháng 9 này thì sân bay Vân Đồn sẽ chính thức đi vào hoạt động.
Việc sân bay quốc tế Vân Đồn được hoàn thành và đưa vào sử dụng.
Sẽ hiện thực hóa ước mơ đặc khu kinh tế Vân Đồn của người dân Quảng Ninh.
Và đồng thời giúp cho kinh tế xã hội của tỉnh Quảng Ninh cất cánh.
Một công trình quan trọng kết nối các khu vực tới sân bay.
Là dự án cao tốc Hạ Long Vân Đồn.
Dự án tuyến cao tốc Hạ Long Vân Đồn có chiều dài 53 km.
Với tổng mức đầu tư hơn 10.000 tỷ đồng, được thực hiện theo hình thức BOT.
Dự án này đã hoàn thành gần 70% khối lượng.
Và đang vướng mắc một số vị trí giải phóng mặt bằng.
Dự kiến vào tháng 9 năm 2018 sẽ hoàn thành toàn tuyến.
Đối với hạng mục bê tông nhựa rỗng R25.
Tức là lớp bê tông nhựa thứ nhất là chúng tôi đã đạt được 26 km.
Đối với lớp bê tông nhựa chặt.
Thì C19 là chúng tôi đã đạt được 23 km.
Và đối với lớp polymer thì đến nay đã được 4,5 km.
Thì chương trình dự án tiến độ trong thời gian tới.
Thì chúng tôi đặt mục tiêu đến 30 tháng 4.
Là chúng tôi xong cơ bản là xong lớp bê tông nhựa, lớp polymer.
Đến thời điểm hiện nay thì khó khăn thì hiện nay chúng tôi đang còn một số vướng mắc.
Về giải phóng mặt bằng rải rác trên toàn tuyến.
Có khoảng 4 vị trí thì hiện nay là đang vướng.
Do vậy cũng kiến nghị là Ủy ban tỉnh.
Chỉ đạo các địa phương là tiếp tục giải phóng mặt bằng sớm cho chúng tôi.
Ngoài ra nữa thì đối với thời tiết thì cũng trong năm vừa rồi.
Thời tiết mưa nhiều, do vậy cũng có ảnh hưởng đến cái tiến độ thi công.
Các cái khó khăn mà giải quyết được thì chúng tôi phấn đấu là.
Tháng 6 năm 2018 sẽ hoàn tất dự án.
Quảng Ninh đang được xem là tỉnh đi đầu trong công tác thu hút đầu tư.
Xã hội hóa đầu tư và thực hiện đầu tư theo hình thức PPP đối tác công tư.
Trong những năm qua, tỉnh Quảng Ninh đã huy động rất tốt nguồn vốn này.
Để đầu tư cho kết cấu hạ tầng giao thông.
Và có thể thấy một đại công trình đang được hình thành.
Tại Quảng Ninh, công trường cao tốc Hải Phòng Hạ Long.
Nhà đầu tư doanh nghiệp dự án cũng đang tích cực triển khai thi công dự án cầu Bạch Đằng.
Đường dẫn và nút giao cuối tuyến đầu tư theo hình thức BOT.
Và chỉ còn 2 tháng nữa thôi thì dự án cầu Bạch Đằng bắc qua sông Bạch Đằng.
Khu vực quận Hải An, thành phố Hải Phòng đến thị xã Quảng Yên của tỉnh Quảng Ninh.
Một cây cầu nối liền tuyến đường cao tốc Hà Nội Hải Phòng Hạ Long sẽ thông xe kỹ thuật.
Và đến lúc này thì công ty cổ phần BOT cầu Bạch Đằng cũng đang phối hợp cùng với các nhà thầu thi công.
Tư vấn giám sát, đẩy nhanh tiến độ để hoàn thành về đích Hợp Long Cầu vào ngày 30 tháng 4 năm 2018.
Công trình cầu Bạch Đằng dài 5,4 km, tổng mức đầu tư hơn 7.200 tỷ đồng.
Công ty cổ phần BOT cầu Bạch Đằng đã và đang chỉ đạo thi công quyết liệt.
Sát sao, giải quyết kịp thời các thủ tục pháp lý.
Thiết kế nghiệm thu thanh toán cho các nhà thầu, bảo đảm tốt các điều kiện triển khai thi công dự án xây dựng cầu Bạch Đằng.
Đang vào giai đoạn cao điểm về đích.
Để đẩy nhanh tiến độ, nhà đầu tư đã yêu cầu các nhà thầu tập trung tối đa nhân lực, máy móc, thiết bị.
Để nỗ lực thi công ngay từ ngày năm Tết Mậu Tuất.
Dự án có 8 gói thầu xây lắp chính, giá trị sản lượng đã đạt khoảng 90%, khoảng 4.500 tỷ đồng.
Các gói thầu thuộc phần cầu chính đã cơ bản hoàn thành, bảo đảm tiến độ và yêu cầu phức tạp về mặt công nghệ kỹ thuật. Thì hiện nay là cầu Bạch Đằng này hiện nay đạt được gần 90%, tức là 86,7 mấy phần trăm khối lượng hợp đồng. Thế còn cái mục tiêu tiến độ thì vẫn theo cái chỉ đạo của Bộ với cả Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh, tức là 30 tháng 4 là sẽ hợp long cuối cùng và 30 tháng 6 là hoàn thành dự án. Không khí thi đua lao động trong những ngày đầu xuân thì đang diễn ra rất là hối hả, đúng như tiến độ mà tỉnh Quảng Ninh cũng như Bộ Giao thông đã giao cho dự án cầu Bạch Đằng thực hiện là đến 30 tháng 4 năm 2018, dự án cầu Bạch Đằng sẽ thông xe kỹ thuật. Cố gắng cho đến 30 tháng 6 năm 2018 thì sẽ thông xe toàn tuyến và bắt đầu khai thác, đúng như nguyện vọng của Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng.
Các nhà thầu đang nỗ lực đẩy nhanh tiến độ thi công, đồng thời khẳng định sẽ hoàn thành dự án theo đúng cam kết.
Đặc biệt, tư vấn giám sát cũng bảo đảm giám sát công trình chất lượng từ nguyên liệu đầu vào cho tới khi nghiệm thu.
Công tác an toàn lao động cũng được đặc biệt quan tâm, không vì chạy theo tiến độ mà để mất an toàn lao động trên công trường. Về quản lý chất lượng thì.
đặc biệt tư vấn giám sát cũng bảo đảm giám sát công trình chất lượng từ nguyên liệu đầu vào cho tới khi nghiệm thu
công tác an toàn lao động cũng được đặc biệt quan tâm không vì chạy theo tiến độ mà để mất an toàn lao động trên công trình
đặc biệt tư vấn giám sát công trình chất lượng từ nguyên liệu đầu vào cho tới khi nghiệm thu

Bạc tại cuộc họp giữa lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải và lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh ngay trong những ngày đầu năm Mậu Tuất này. Báo cáo về tiến độ dự án trọng điểm của tỉnh Quảng Ninh, ông Nguyễn Đức Long, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh cho biết.
Chuỗi dự án kết nối Hải Phòng Vân Đồn gồm hai tuyến cao tốc cầu Bạch Đằng Hạ Long, Hạ Long Vân Đồn cùng dự án cầu Bạch Đằng đường dẫn vào nút giao cuối tuyến.
Đến nay, các dự án này đang triển khai tích cực, sẵn sàng về đích trong quý 2 năm 2018.
Đến nay những gì khó khăn nhất tại dự án cầu Bạch Đằng đều đã được giải quyết kịp thời.
Bên cạnh đó, hai tuyến cao tốc Quảng Ninh đang triển khai nối cầu Bạch Đằng đến Vân Đồn đã bước vào giai đoạn hoàn thành.
Nhiều đoạn đã được thảm bê tông nhựa.
Đặc biệt với dự án trọng điểm đang được triển khai thì vấn đề lựa chọn nhà đầu tư có tiềm lực rất quan trọng và có vai trò quyết định thành công của dự án.

Phát biểu sau khi đi kiểm tra công trường các dự án giao thông đang triển khai, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể cho biết, tỉnh Quảng Ninh đã đi trước đón đầu, triển khai nhiều dự án công trình có tính chất động lực, thu hút đầu tư cho địa phương như chuỗi dự án cao tốc kết nối từ Hải Phòng đến Vân Đồn, sân bay Vân Đồn.
Đây được xem là động lực phát triển của Quảng Ninh trong thời gian tới.
Tuy nhiên, lãnh đạo ngành giao thông vận tải cũng lưu ý dự án đã sắp hoàn thành và để có thể thu hút thêm nhiều hành khách, cần sớm hình thành một trung tâm thương mại, dịch vụ, vui chơi giải trí với nhiều sản phẩm đặc thù tại Vân Đồn.